Từ một ngày lễ quan trọng của các nước phương Tây, giờ đây tại Việt Nam, Halloween cũng là một lễ hội được rất nhiều bạn trẻ đón chờ.
Những ngày này tại khu phố Hàng Mã, Hàng Lược vô cùng nhộn nhịp người đi chơi mua sắm.
Không khí sôi động ấy khiến cho rất nhiều du khách nước ngoài cảm thấy thích thú và ngạc nhiên khi được đón một mùa Halloween tại Việt Nam.
Đến với tuyến phố Hàng Mã Hàng Lược những ngày này, rất nhiều du khách nước ngoài bị cuốn hút bởi những con phố với nhiều sắc màu đen, đỏ, cam đặc trưng của Halloween.
Đón Halloween trên một đất nước khác, nhưng những du khách tới đây vẫn có thể tìm niềm vui cho mình và bạn bè, người thân.
Với họ, Halloween không chỉ để vui chơi mà còn là dịp để khám phá một nền văn hóa mới.
Đây là lần đầu tiên tôi đón Halloween tại Việt Nam và tôi sẽ tổ chức buổi hóa trang cùng học sinh của tôi vào tối nay.
Tôi rất vui khi tại Hà Nội cũng bán rất nhiều đồ hóa trang và tôi rất thích không khí trên con phố này.
tôi rất thích thú khi được đến những cửa hàng tại đây để mua sắm

Quê hương của tôi thì Halloween mọi người sẽ bắn pháo hoa.
Chúng tôi có rất nhiều kẹo cho bữa tiệc.
Khi đến với Việt Nam, tôi rất bất ngờ khi thấy mọi người tổ chức những bữa tiệc và cùng nhau hóa trang.
Tôi cảm thấy như đang được ở nhà vậy.
Mỗi du khách nước ngoài đều mang một tâm trạng riêng khi đón Halloween ở Việt Nam.
Thế nhưng mọi người đều có ấn tượng tốt về mảnh đất hình chữ S.
Và cùng hào hứng đón mừng một ngày lễ hội vui vẻ và nhiều ý nghĩa.